Thì trong tra cứu hóa đơn thì nó có hai mục là tra cứu hóa đơn đầu ra và hóa đơn đầu vào.
Đây thì mình đang tra cứu hóa đơn đầu ra.
Và tương tự những các cái hóa đơn đầu vào ấy.
Thì mình cũng có thể là các cái khách hàng xuất cho mình, đối tác xuất cho mình.
Nó cũng sẽ tự động được hiển thị ngay trên này.
Mình vào cái mục mà tra cứu hóa đơn điện tử.
Và mình nhập cái mã số thuế của người bán.
Và nhập cái loại cái hóa đơn mà mình đang nhận được.
Cụ thể là hóa đơn giá trị gia tăng.
Và mình nhập cái ký hiệu là ở đây là K22TEI.
Cái K là thể hiện là cái là hóa đơn gọi là không có mã.
Còn C là có mã.
Thì cụ thể trong nội dung này có hai loại hóa đơn.
Xong là cái mình nhập là cái số hóa đơn.
cụ thể là cái số hóa đơn là tám nghìn tám trăm linh sáu
Và cái tổng tiền mà thanh toán trên hóa đơn.
À.
Mình nhập đầy đủ thông tin.
Thì thông tin cuối cùng là mình phải nhập cái mã captcha.
Để chống máy nhập.
Thì khi nhập đủ chính xác xong.
Thì mình sẽ xem cái thông tin của bên cạnh.
Thì họ sẽ thông báo cái thông tin của hóa đơn.
Trùng khớp với thông tin mà mình được tìm kiếm.
Tức là như thế này là khẳng định là hóa đơn.
Hay là hóa đơn mà hợp lệ.
Còn nếu như mà không hợp lệ.
Thì cái thông báo trên này là hóa đơn.

Là thông tin hóa đơn.
Là không hợp lệ.
Thì trên cơ sở này thì mình sẽ yên tâm.
Là chắc chắn là hóa đơn là hợp pháp.
Mỗi một doanh nghiệp.
Thì đều được Tổng cục Thuế cấp cho một cái.
Cái tài khoản.
Để mình đăng nhập vào cái trang.
Mà quản lý cái hóa đơn điện tử của mình.
Đấy thì đây là một tài khoản duy nhất.
Mà được Tổng cục cấp độc lập.
Báo ngay cho cơ quan thuế.
Nếu phát hiện có sai phạm trong hóa đơn.
Trong nhiều trường hợp phức tạp.
Hoặc phát hiện có sai phạm trong hóa đơn điện tử nhận được.
Người nộp thuế cần chủ động thông báo kịp thời.
Đến các cơ quan thuế có thẩm quyền.
Để tìm ra cách xử lý tối ưu nhất.
Cũng như tránh những rủi ro cho chính mình.
Chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay đến đây là hết.
hẹn gặp lại